Từ những vụ án trên, cơ quan chức năng cảnh báo người dân khi di chuyển đêm khuya hoặc những quãng đường vắng cần nêu cao tinh thần cảnh giác để bảo vệ tài sản và sức khỏe của bản thân.
Thực trạng này cũng cho thấy việc quản lý, giáo dục con em của nhiều gia đình vẫn còn buông lỏng, dẫn đến việc các em bị dụ dỗ bỏ nhà đi, sống tụ tập rồi nảy sinh những hành vi phạm tội, dính vào vòng lao lý.
hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn